Hưởng ứng chiến dịch toàn cầu bảo vệ môi trường và biến đổi khí hậu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các chuyên gia trong lĩnh vực kiến trúc, nông nghiệp và năng lượng đã tổ chức hội thảo.
Không gian xanh, tương lai xanh, bàn về những giải pháp xây dựng không gian xanh cho cộng đồng.
Theo thống kê năm 2018-2019, tại Việt Nam mới có 47 công trình xanh.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, diện tích cây xanh mới chỉ đạt 0,5 m2 trên đầu người.
Tại hội thảo, các chuyên gia cho rằng để nâng cao chất lượng môi trường sống cho cộng đồng.
Cần phải tạo ra nhiều sản phẩm, công trình phát triển mảng xanh.
Điều này không chỉ dừng lại ở kiến trúc cảnh quan mà còn là không gian quy hoạch của lưu thông xe cộ.
Cách sử dụng năng lượng, cách phát triển mảng cây xanh trong mỗi công trình.
Đồng thời các chuyên gia cũng chia sẻ những ý kiến, tiêu chuẩn đánh giá một công trình xanh.
Ứng dụng giải pháp vật liệu xanh, công nghệ xanh và năng lượng sạch vào môi trường sống.